Trên địa bàn cả nước xảy ra nhiều vụ phóng hỏa bằng xăng gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Có vụ cướp đi mạng sống của cả gia đình khiến dư luận phẫn nộ.
Những nạn nhân may mắn thoát chết không chỉ chịu thương tật nặng nề mà còn bị ám ảnh về tâm lý.
Trong khi hung thủ phải lãnh án tử hình về tội giết người.
Chỉ vì muốn dọa nhà hàng xóm, Nguyễn Hữu Phước ở thành phố Hồ Chí Minh đã phóng hỏa khiến 5 người chết thảm.
Trong khi do hận anh của bạn gái, Trần Quốc Gia ở Vĩnh Long cũng đoạt mạng cả gia đình ba người bằng 4 lít xăng.
Còn Phạm Việt Cường ở Phú Thọ lại áp dụng hỏa công làm 9 người thương vong chỉ vì không được dự cuộc họp thân tộc.
Ngày 7 tháng 1 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Hữu Phước.
Sinh năm 1982, ngụ phường Phước.
Long B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh tử hình về tội giết người, 2 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Phước là kẻ đã phóng hỏa khiến 5 người trong một gia đình tử vong.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo thực hiện hành vi lúc rạng sáng.
Thời điểm cả nhà đang ngủ say và khi ngọn lửa bùng phát đã rời khỏi hiện trường.
Không có ý thức chữa cháy dẫn đến 5 người thiệt mạng.
Hành vi của bị cáo thuộc trường hợp sát hại nhiều người.
Có tính chất côn đồ, vì động cơ đê hèn gây ra hậu quả cực kỳ nghiêm trọng.
Do đó cần loại trừ khỏi đời sống xã hội để gian đe, phòng ngừa chung.
Cách đây 20 năm, bà Lê Thị Loan sinh năm 1900.
Tên các nạn nhân và người liên quan đã được thay đổi.
Mua phần đất 30 m hai ở hẻm 567 Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Long B, quận 9.
nay là thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, của vợ chồng ông Nguyễn Danh Cầm.
Cha của Nguyễn Hữu Phước để xây nhà ở.
Cả hai gia đình sử dụng chung lối đi nhỏ.
Phước nghĩ sẽ thừa kế căn nhà của cha mẹ nên muốn mua lại phần đất đã bán cho bà Loan trước đây.
Để cơ ngơi được rộng rãi, vuông vức.
Phước khai nhận mình là hàng xóm lâu năm của gia đình nạn nhân.
Đã từng học cùng lớp với một nạn nhân nam trong gia đình xấu số.
Tuy nhiên, thời gian trước, gia đình nạn nhân có làm vỡ ống nước làm nước chảy qua nhà của Phước.
Nên đã xảy ra mâu thuẫn.
Mâu thuẫn tiếp tục tăng lên vài ngày trước khi Phước phóng hỏa.
Phước khai gia đình nạn nhân tổ chức tất niên và có hát hò.
Phước bực tức và sang nói chuyện, sau đó xảy ra cự cãi gay gắt với gia đình nạn nhân.
Từ đó, Phước găm mối hận trong lòng.
Tối hôm trước khi phóng hỏa, Phước đi nhậu về nhà và có ghé mua xăng.
Phước chuẩn bị áo mưa, đội thêm nón bảo hiểm, mặc hai lớp áo.
Phước dùng tấm thảm lau chân để tẩm xăng.
Anh ta đứng ra trước sân nhà mình rồi ném vào cửa nhà hàng xóm.
Phước bị bỏng ở chân khi châm hỏa vào tấm thảm.
Phước cho rằng anh ta chỉ muốn phóng hỏa đốt nhà để thỏa cơn tức giận chứ không có mong muốn giết một người nào.
Vụ cháy làm 5 người bỏ mạng, gồm bà Lê Thị Loan cùng ba con ruột và con dâu, hỏng 4 chiếc xe máy cùng một số đồ đạc.
Tại phiên tòa, Nguyễn Hữu Phước thừa nhận hành vi phóng hỏa nhưng cho rằng không có ý định giết người mà chỉ muốn dọa cho phía gia đình bà Loan sợ phải bán nhà.
Nói lời cuối cùng, bị cáo bày tỏ sự hối hận, xin gia đình bị hại tha thứ.
Và mong hội đồng xét xử tuyên mức án hợp lý.
Sau khi nhận án tử, Nguyễn Hữu Phước kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên xử phúc thẩm ngày 16 tháng 4 năm 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã bác kháng cáo, tuyên y án tử hình đối với Phước.
Theo hội đồng xét xử phúc thẩm, hành vi của bị cáo rất dã man, gây cảnh tang thương không gì bù đắp được, dù có một số tình tiết giảm nhẹ nhưng không đủ để giảm án.
Trút giận bằng 4 lít xăng.
Sáng ngày 26 tháng 5 năm 2015, tại xã Trung Thành Tây, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, xảy ra án mạng kinh hoàng, hung thủ đã phóng hỏa căn nhà nhỏ, gây ra sự mất mạng thương tâm cho hai vợ chồng và đứa con thơ.
Nạn nhân là ông Nguyễn Đức Tâm, sinh năm 1976, người địa phương, cùng vợ là Đặng Thúy Loan, sinh năm 1982 và con gái sinh năm 20.
Nhiều người không cầm được nước mắt khi nhìn ba quan tài.
Đặt cạnh nhau, không khí tang thương bao trùm.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra xác định Trần Quốc Gia, sinh năm 1977, ngụ xã Đông Bình, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long là hung thủ nên ra lệnh bắt khẩn cấp ngày 27 tháng 5 năm 20.
Trước khi xa lưới, Gia đã có mặt tại đám tang, phụ giúp người nhà nạn nhân lo hậu sự và cũng tỏ vẻ đau đớn tiếc thương cho những người xấu số.
Theo cáo trạng, Gia và chị Nguyễn Diễm Trang sinh năm.
1993, em ruột ông Tâm có quan hệ tình cảm từ tháng 9 năm 2019.
Thời gian quen nhau, Gia thường đến nhà người yêu phụ làm ruộng nên biết giữa chị Trang với ông Tâm xảy ra mâu thuẫn.
Những lần anh em cự cãi, Gia đều có mặt.
Ông Tâm thường mắng chửi, dọa đánh Gia và bày tỏ thái độ không muốn anh ta quen Trang, khiến Gia bực tức.
Khi chị Trang bỏ nhà lên thành phố Hồ Chí Minh kiếm sống, Gia càng ôm hận trong lòng, từ đó nảy sinh ý định trả thù.
Chiều ngày 25 tháng 5 năm 2015, Gia chạy xe máy ra chợ Đông Bình mua 4 lít xăng đổ vào can nhựa giấu ngoài ruộng.
Đến 22 giờ, Gia thuê xe ôm chở xuống xã Trung Thành Tây, mang theo can xăng, xô nhựa, quẹt ga, đèn pin.
Đến nơi khoảng nửa đêm, biết gia đình ông Tâm thường ngủ tại căn tròi nhỏ để canh vườn giữ vịt.
Khoảng 1 giờ 30 phút sáng 26 tháng 5 năm 2015, khi vợ chồng ông Tâm và con gái đang ngon giấc.
Ra khóa chốt cửa ngoài.
Mở cửa sổ tạt xăng vào bên trong, phóng hỏa rồi tẩu thoát.
Phát hiện căn nhà bốc cháy dữ dội và nghe tiếng hô hoán của ông Tâm.
Người dân chạy đến tìm cách dập lửa, phá cửa xông vào nhưng không cứu được hai mẹ con.
Riêng ông Tâm bỏng nặng toàn thân, qua đời sau đó 2 ngày.
Ngày 24 tháng 9 năm 2015, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đưa vụ án ra xét xử lưu động.
Khai trước hội đồng xét xử, Trần Quốc Gia thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhưng cho rằng chỉ muốn dọa ông Tâm chứ không cố ý giết người.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi phạm tội của bị cáo xuất phát từ lòng tù hận.
Khi chứng kiến bạn gái bỏ nhà lên thành phố Hồ Chí Minh làm việc do mâu thuẫn với anh trai.
Từ đó ra tay phóng hỏa giết chết ba người.
Nhận định đây là hành vi đặc biệt nguy hiểm, phạm tội khi đã tính toán, chuẩn bị từ trước.
Biết rõ mức độ nghiêm trọng khi dùng 4 lít xăng để phóng hỏa căn tròi chỉ hơn 10 m2.
Bị cáo phạm tội với nhiều tình tiết tăng nặng.
Không còn khả năng cải tạo, cần loại trừ vĩnh viễn ra khỏi xã hội.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt Trần Quốc Gia tử hình về tội giết người.
Một năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt là tử hình và buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại gần 300 triệu đồng.
Sau đó Trần Quốc Gia đã làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Xét xử phúc thẩm ngày 22 tháng 12 năm 2015.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm đã bác kháng cáo y án tử hình.
Đối với bị cáo này.
Năm người mất mạng vì không được họp gia tộc.
Cách đây một thập niên, tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Xảy ra vụ phóng hỏa kinh hoàng khiến 5 người thiệt mạng, 4 người bị thương.
Tất cả nạn nhân đều cùng dòng họ.
Điều đáng nói, hung thủ gây ra thảm án là cháu đích tôn của dòng tộc Phạm Việt Cường.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Thời điểm đó, cụ Nguyễn Thị Duyên, ngụ phường Âu Cơ.
Qua đời do tuổi cao sức yếu, gia đình tổ chức tang lễ.
Và an táng lúc 15 h 30 phút ngày 9 tháng 9 năm 2019.
Nhưng Cường, cháu đích tôn của cụ Duyên không đồng ý.
Muốn kéo dài thêm 30 phút đến 1 tiếng đồng hồ.
Vì cho rằng giờ an táng bà nội trùng với giờ mất của con trai Cường nên sợ trùng tang.
Cụ Duyên sinh được 7 người con, gồm 6 nữ 1 nam, là ba của Cường.
Ba Cường qua đời năm 2004 khi còn khá trẻ.
Để lại ba anh em Cường.
Sau khi anh trai nghiện ngập rồi mất sớm, em trai thì mắc bệnh nan y.
Tiếp đó, Cường lại chịu thêm nỗi đau khi con trai qua đời vì bạo bệnh.
Chứng kiến nhiều cái chết trẻ trong gia đình.
Cường lo sợ nên muốn thay đổi giờ an táng của bà nội.
Nhưng không được chấp nhận do việc lo hậu sự cho cụ Duyên.
Đã được các trưởng bối bàn bạc kỹ và thống nhất với nhau.
Đến 20 giờ cùng ngày, 11 thành viên trong dòng họ tổ chức họp.
Tại nhà bà Phạm Thị Bình.
Sinh năm 1973, con út cụ Duyên ở phường Âu Cơ.
Để bàn chuyện hậu tang lễ, trong đó có khoản phúng điếu.
Bức xúc vì là cháu đích tôn nhưng không được dự.
Và dù các trưởng bối giải thích rõ đã có bà Phạm Thị Bền.
sinh năm 1956, mẹ của Cường tham dự.
Nhưng gã không chấp nhận, bực tức bỏ đi.
Lát sau, Cường quay lại dùng can nhựa loại 5 lít chứa đầy xăng.
Xông tới tạt vào các trưởng bối đang bàn chuyện.
Gặp ngọn nến đang cháy nên lửa bùng phát dữ dội.
Hậu quả, 9 nạn nhân bị bỏng nặng được đưa đi cấp cứu.
Nhưng 5 người không qua khỏi, trong đó có bà Bền.
Chỉ vì phút nóng giận bốc đồng đã khiến Cường thành hung thủ.
Sát hại nhiều người, gây cảnh chia lìa, tang thương trong dòng họ.
So xa hơn, ngọn lửa oan nghiệt cũng đã thiêu cháy tình mẫu tử thiêng liêng.
Giết chết người mẹ suốt đời tần tảo nuôi Cường khôn lớn.
Trở thành một y tá với ước mong giúp ích cho đời.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.